Như báo cáo của đại diện Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội, đại diện cửa hàng xăng dầu Yên Viên, ông Trần Thanh Trình thừa nhận đã thuê người có tên là Tuấn Anh đến gắn chip với quy trình, dùng đèn khò bóc tem ra và mở máy gắn chip điện tử vào mảng mạch của các tay bơm. Sau khi lắp xong thì lắp lại và dán tem niêm phong như ban đầu.
Vì vậy khi cơ quan kiểm tra đối chiếu tình trạng tem kiểm định vẫn còn nguyên phong.
Ông Trình thừa nhận với việc gắn chip, tính đến ngày 24 tháng 12, cửa hàng gian lận được số hàng hóa gồm 4.500 lít dầu và 3.000 lít xăng.
Tại cuộc họp, đại diện các cơ quan chức năng đều đưa ra ý kiến cho rằng sai phạm của hai cây xăng này có dấu hiệu vi phạm hình sự.
Khu vực xung quanh hai cây xăng có nhiều cây xăng đảm bảo nhu cầu phục vụ xăng dầu của người dân.
Do đó, ông Lê Hồng Thăng, Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội đã đề nghị tạm ngừng hoạt động của hai cây xăng vi phạm để tiến hành điều tra làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Phải xử lý nghiêm theo pháp luật và thống nhất với lại chỗ Chi cục Quản lý thị.
Trường, cơ quan chủ trì của kiểm tra là chuyển giao toàn bộ hồ sơ sang bên công an.
Các cơ quan quản lý nhà nước ấy, thì phải có những cái giải pháp kịp thời.
Tôi đề nghị chỗ bên phòng quản lý thương mại của Sở Công Thương ấy dừng ngay hoạt động của hai cây xăng này lại và tiến hành cái thủ tục thu hồi cái giấy phép.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt, Tết Nguyên đán đang đến gần, nhu cầu đi lại của người dân ngày càng tăng cao.
Ông Lê Hồng Thăng cũng đề nghị các cơ quan chức năng như Chi cục Quản lý Thị trường, Chi cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng tiếp tục triển khai các hoạt động tuyên truyền, kiểm tra, giám sát nhằm ngăn chặn các hành vi gian lận.